Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 h.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Với hành vi sử dụng mạng xã hội để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó mang đi thế chấp để lừa đảo chiếm đoạt khoảng 10 tỷ đồng.
Trịnh Thị Huệ, một cán bộ viên chức ở huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Huệ khai nhận do cần tiền trả nợ nên từ cuối năm hai nghìn.
Đến khi bị bắt giữ, Huệ đã liên hệ làm hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Mang tên mình, sau đó trực tiếp mang số giấy tờ giả đến nhà một số người dân.
Trên địa bàn huyện Lang Chánh và Ngọc Lạc để vay với số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của Huệ, lực lượng công an.
Đã thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu liên quan đến hành vi làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục.
Điều tra mở rộng.
Thường xuyên có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nguyễn Mạnh Tiến, chú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Bình Xuyên bắt giữ.
Nguyễn Mạnh Tiến nhận làm thuê các thủ tục pháp lý liên quan đến đất đai cho nhiều người.
Quá trình làm việc, Tiến thường có lời nói hành vi thiếu chuẩn mực.
Đồng thời lợi dụng mạng xã hội Facebook nhằm hạ uy tín của các cơ quan nhà nước.
Trong đó đáng chú ý, Tiến đã nhiều lần sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để phát trực tiếp việc đến Tòa án Nhân dân huyện Bình Xuyên lên mạng xã hội.
Nhằm gây áp lực cho cơ quan chức năng.
Và hiện vụ việc đang được đấu tranh làm rõ.
Công an quận 12 tp Hcm vừa khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Văn Giỏi, 69 tuổi.
Về tội hành hạ người khác.
Đây là người xuất hiện trong clip chửi bới, đánh đập cụ bà 85 tuổi.
Tại mái ấm quán trọ Trăng Khuyết gây bức xúc trên mạng xã hội.
Giỏi và làm việc tại công.
Ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quỹ từ thiện và bảo trợ xã hội Trăng Khuyết.
Từ năm 2020, được giao nhiệm vụ quản lý quán trọ Mái ấm Tình Thương, quận 12.
Hàng ngày, Giỏi trông coi, chăm sóc khoảng 14 cụ già neo đơn, cơ nhỡ không có nơi sinh sống.
Trong quá trình chăm sóc, Giỏi đã đánh đập chửi bới cụ già 85 tuổi.
Công an quận 12 đã khẩn trương vào cuộc điều tra và khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Văn Giỏi.
Về tội hành hạ người khác.
Với hành vi truyền bá hàng trăm.
Clip có nội dung khiêu dâm, Nguyễn Văn Luân, chú tại phường Sông Cầu.
Thành phố Bắc Kạn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn.
Tỉnh Bắc Cạn khởi tố về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tháng 4 năm 2023, đối tượng nhận tin nhắn.
Từ một tài khoản Zalo mời vào một nhóm kín Zalo để xem các video có nội dung khiêu dâm.
Để tham gia nhóm, mỗi thành viên phải nộp lệ phí 100.000 đồng.
Nhóm gồm 47 thành viên, có những thành viên dưới 18 tuổi và chỉ trong từ 6 ngày.
Ngày bốn đến ngày chín tháng 5 năm 2023, Luân đã đăng tải chia sẻ 192 video vào nhóm.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ đội biên phòng Kiên Giang cho biết các chiến sĩ đồn biên phòng Xèo Nhầu.
Huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa cứu thành công 4 người trên xà lan bị chìm.
Giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, trạm kiểm soát biên phòng Kim Quy thuộc đồn biên phòng Xẻo Nhầu.
Nhận được tin báo xà lan do ông Nguyễn Văn Minh điều khiển đang bị nạn ngoài khơi gần khu vực.
Trạm kiểm soát biên phòng Kim Quy. Ban chỉ đạo đồn biên phòng Xẻo Nhầu đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ.
Sử dụng tàu của ông Đặng Văn Hồng là ngư dân của địa phương ra ứng cứu. Sau hơn 2 giờ đồng hồ.
Các chiến sĩ đã đưa được cả 4 nạn nhân lên tàu vào bờ an toàn. Hiện sức khỏe tinh thần của 4.